trên một cái dải đất hơn ba mươi vạn km hai
gấp hai gấp ba lần
bom đạn của chiến tranh thế giới thứ hai
Độc lập ngày hôm nay. Mỹ đã rải xuống đây 7 triệu tấn bom đạn trên một cái dải đất hơn 30 vạn km vuông, gấp 2 gấp 3 lần bom đạn của chiến tranh thế giới thứ hai. Chiến tranh thế giới thứ hai.
Thì trải dài ba châu lục.
Á, Âu và Phi.
Tôi nêu như thế để thấy rằng.
Một cái diện tích rộng lớn.
Người ta chỉ rải một cái số lượng bom thấp.
Bằng 1/2, 1/3 chiến tranh Việt Nam.
Thì để thấy Mỹ đánh phá đất nước ta.
Phá hủy dân tộc ta đến mức nào.
Cho nên ác liệt.
Sống ngày nào biết ngày nấy.
Nhưng có một ý chí.
Quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Quyết tâm giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước là khát khao.
Là nguyện vọng cháy bỏng của những người dân Việt Nam yêu nước.
Khi trở về lại cái mảnh đất.
Còn trẻ mình đã tham gia.
Vào cái băng liên lạc.
Của biệt động thành phố Đà Nẵng.
Và cũng cùng với các anh.
Để chiến đấu mỗi người một ngả.
Để mà giành lại.
Được cái độc lập tự do.
Tổ quốc hôm nay.
Thì mình rất là tự hào.
Và đồng thời cũng rất là cảm động.
Dường như ký ức đau thương.
Nhưng rất đỗi hào hùng ấy.
Vẫn luôn vẹn nguyên.
Trong trái tim của những người chiến sĩ.
Biệt động Đà Nẵng.
May mắn hơn những đồng đội đã ngã xuống.
Họ có thể nhìn thấy được ngày.
Đất nước độc lập hòa bình.
Và hơn ai hết.
Những người lính năm xưa.
Luôn đặt kỳ vọng vào thế hệ trẻ.
Phải nỗ lực hơn nữa.
Để xây dựng đất nước.
Ngày càng giàu đẹp hơn.
Nhắn một lời tâm huyết.
Nhắc với thế hệ trẻ.
Sống được ngày hòa bình.
Phải nhớ rằng biết bao nhiêu.
Xương máu cha ông đã đổ xuống.
Sự hy sinh đó là vô giá.
Không có gì có thể trả lại được.
Mãi mãi thế hệ mai sau.
Phải nhớ rằng.
Dân tộc ta đã trải qua một thời kỳ.
Gian khổ ác liệt.
Hy sinh nhất để giành được độc lập dân tộc.
Và biết quý trọng.
Chiến tranh đã đi qua.
Mưa bom bão đạn đã chìm vào quá khứ.
Đất nước khép lại những ngày tháng.
Đau thương để xây dựng một tương lai.
Thế nhưng trong mỗi người dân Việt Nam.
Vẫn luôn nhắc nhở về những hy sinh to lớn.
Của các lớp cha anh.
Để luôn nuôi dưỡng lòng biết ơn.
Tự hào và ý thức hơn nữa.
Về trách nhiệm đối với đất nước.
Của ngày hôm nay.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Vũ Đức Đam về việc tiếp tục tổ chức.
Lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham quan khu vực lăng nhân dịp 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trân trọng thông báo về việc tổ chức lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trong dịp kỷ niệm các ngày lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 và 19 tháng 5.
Theo đó, sau thời gian tạm dừng để tập trung.
phòng chống dịch covid mười chín
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục tổ chức phục vụ các cơ quan, tổ chức, đoàn thể chính trị, xã hội.
Vào lăng viếng Bác.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trong ngày kỷ niệm sự kiện quan trọng của đất nước.
Kỷ niệm 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và khai mạc kỳ họp thứ 9.
Quốc hội khóa mười bốn.
Quá trình tổ chức lễ viếng, lễ tưởng niệm.
Ban quản lý lăng sẽ thực hiện nghiêm.
Các biện pháp an toàn về phòng chống dịch covid mười chín.
Chiều qua tại Hà Nội, Cục Xây dựng Phong trào.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc Bộ Công an.
Đã đến thăm hỏi gia đình các cán bộ.
Chiến sĩ Công an Nhân dân đã hy sinh.
Khi đang làm nhiệm vụ trong vụ việc xảy ra.
Tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội vừa qua.
Tới thăm động viên thân nhân gia đình ba liệt sĩ.
Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Phạm Công Huy.
Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân.
Lãnh đạo Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc.
Nhấn mạnh sự hy sinh của ba chiến sĩ công an nhân dân.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Là tấm gương sáng về ý chí cách mạng.
Và tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang.
Của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Sự hy sinh của các đồng chí để lại niềm tiếc thương vô hạn.
Đối với các đồng chí đồng đội là mất mát rất lớn.
Của lực lượng công an nhân dân.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mong muốn gia đình và thân nhân của các cán bộ chiến sĩ.
Đã hy sinh sẽ cố gắng nén đau thương.
Sớm vượt qua nỗi đau, lấy niềm tự hào.
Về sự hy sinh của người cha, người anh, người em, người con của mình.
Để tiếp tục vươn lên trong cuộc sống.
Thưa quý vị và các bạn.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Hàng nghìn cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Trên mọi miền của Tổ quốc đủ điều kiện sức khỏe.
Đều xung phong hiến máu cứu người.
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Nghĩa cử cao đẹp đang được lan tỏa trong toàn lực lượng công an.
Ghi nhận trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Cục Hậu cần phối hợp với Cục Kế hoạch Tài chính.
Cục Viễn thông và Cơ yếu.
Cục Công nghệ Thông tin.
Tổ chức lễ phát động hưởng ứng Ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Với khẩu hiệu hành động.
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Nhằm phát huy tinh thần trách nhiệm, tình cảm.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ đối với đất nước.
Với cộng đồng xã hội.
Chung tay góp sức vì sức khỏe của nhân dân.
Đề cao và phát huy nghĩa cử nhân ái.
Truyền thống cao đẹp của con người Việt Nam.
Nhất là trong đợt cao điểm toàn Đảng, toàn quân.
Và toàn dân ta đang ra sức phòng chống.
Đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Cục Cảnh sát Giao thông đã phối hợp với.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Tổ chức chương trình Hành trình giọt máu nghĩa tình.
Tại hai điểm cầu Hà Nội và Đà Nẵng.
Quá trình tổ chức được các cán bộ chiến sĩ.
Hưởng ứng tích cực, tỷ lệ hiến máu.
Tham gia tăng thêm từng năm.
Đã có 100 đơn vị máu được cán bộ chiến sĩ.
Cục Cảnh sát Giao thông hiến tặng.
Nhằm kịp thời hỗ trợ cho việc cấp cứu.
Và điều trị người bệnh.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa.
Trong bối cảnh khan hiếm máu cấp cứu.
Cho người bệnh hiện nay.
Tại Hà Nội, Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng.
Phối hợp với Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ.
Tạm giam và thi hành án hình sự.
Tại cộng đồng đã tổ chức hoạt động.
hiến máu tình nguyện năm hai nghìn hai mươi
Đây là nghĩa cử cao đẹp và đầy lòng nhân ái.
Tính nhân văn sâu sắc của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Và khẳng định tinh thần trách nhiệm, tình cảm.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đối với đất nước, với cộng đồng xã hội.
Góp sức chung tay vì sức khỏe của nhân dân.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
Qua các hoạt động hiến máu.
Của các đơn vị thuộc hai cục.
Đã góp thêm trên 1.000 đơn vị máu.
Số máu này được chuyển đến.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Để mang lại sự sống cho hàng nghìn người bệnh.
Trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc hiến máu tình nguyện trong Công an Nhân dân.
Càng có ý nghĩa.
Các cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và Cục Hồ sơ nghiệp vụ.
Đã hiến được hơn 200 đơn vị máu.
Chủ yếu là những nhóm máu đang rất thiếu.
Trong ngân hàng máu phục vụ cấp cứu điều trị cho bệnh nhân.
Thông qua hoạt động ý nghĩa này.
Tuổi trẻ công an nhân dân đã tiếp tục phát huy vai trò sung kích.
Mỗi cán bộ chiến sĩ là một chiến sĩ tiên phong.
Đi đầu trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Vì sức khỏe của nhân dân.
Như mong muốn của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi gắm trong thư kêu gọi.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Và thư kêu gọi của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ.
Công an thành phố Hà Nội.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an thành phố Hà Nội đã tham gia hưởng ứng.
Phong trào hiến máu tình nguyện của công an thành phố.
Hơn 50 cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Và gần 40 đơn vị máu các nhóm.
Đã được trao tặng cho kho dự trữ máu của thành phố.
Các đơn vị của Công an thành phố Hà Nội.
Như phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Ước tính đã có hàng trăm đơn vị máu các nhóm.
Chủ yếu là nhóm máu O và A.
Đã được hiến tặng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin an ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn ngay bây giờ tiếp tục chương trình sẽ là.
Tiểu mục điểm báo cùng với sự đồng hành.
Của biên tập viên Thế Cương.
Vâng, xin được cảm ơn chị Vi Anh.
Xin mời quý vị cùng đến với một số thông tin nổi bật.
Được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5 năm nay thì chính thức bắt đầu.
Từ ngày hôm nay và dự báo thì lượng.
Người sử dụng dịch vụ vận tải sẽ tăng đột biến.
Khi các tuyến xe khách đã được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên thì các nhà xe đã và đang.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về.
Phòng dịch covid 19.
Ghi nhận vấn đề này trên báo Công an Nhân dân cho biết.
Đại diện của ban quản lý các bến xe tại Hà Nội.
Đã tăng cường tiến hành công tác thanh kiểm tra.
Tuyên truyền tới các nhà xe.
Thực hiện nghiêm túc quy định.
Về phòng dịch covid 19.
Đại diện thanh tra giao thông Hà Nội cũng khẳng định.
Lực lượng đã lên các kế hoạch phương án.
Kiểm tra các phương tiện vận tải hành khách.
Trong dịp nghỉ lễ, đảm bảo tốt.
Các yêu cầu phòng dịch, trừ trường hợp nào.
Vi phạm các quy định phòng dịch sẽ bị xử lý.
Nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng về vấn đề này, báo Thanh Niên cho biết.
Thêm trong vận tải hành khách quy định.
Giãn cách 1 mét trên xe không áp dụng.
Với người cùng gia đình.
Sau quyết định.
Cửa hàng không thiết yếu mở cửa.
Từ 9 giờ sáng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Yêu cầu các lực lượng kiểm tra.
Xử phạt nghiêm với các cửa hàng không chấp hành.
Và các hàng quán lấn chiếm vỉa hè.
Báo Tuổi Trẻ điện tử.
Đã có những ghi nhận xung quanh về vấn đề này.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã yêu cầu các cửa hàng kinh doanh.
Dịch vụ trung tâm thương mại, siêu thị.
Tại các quận nội thành, thị trấn.
Khu đô thị mới trên địa bàn.
Trừ các cửa hàng kinh doanh ăn uống, thuốc chữa bệnh, xăng dầu, kinh doanh các mặt hàng lương thực thực.
Hoa quả trong các chợ.
Chỉ được mở cửa sau 9 giờ sáng hàng ngày.
Để hạn chế tiếp xúc, giảm mật độ giao thông.
Tại các khu vực đô thị.
Đồng thời cấm toàn bộ các hoạt động.
Hành vi lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Để kinh doanh bán hàng dưới bất kỳ hình thức nào.
Bên cạnh đó thì cơ sở tham khảo ý kiến.
Của các chuyên gia dịch tễ.
An toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã quyết định.
Các cửa hàng không thiết yếu.
Chỉ mở cửa từ 9 giờ sáng.
Trước mắt thực hiện đến 31 tháng 12.
Từ ngày 30 tháng 6.
Người bị xử phạt hành chính.
Có thể thực hiện việc nộp phạt.
Qua tài khoản có đăng ký thanh toán trực tuyến.
Báo Công an Nhân dân cho biết.
Tại phiên họp mới đây, các cơ quan liên quan.
Về việc triển khai thực hiện thanh toán trực tuyến.
Đối với nộp phạt.
Xử lý vi phạm hành chính lĩnh vực giao thông đường bộ.
Thuế, lệ phí trước bạ.
Và cấp đổi giấy phép lái xe.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ đề nghị.
Cần đẩy nhanh tiến độ triển khai.
Việc thanh toán trực tuyến.
Bên cạnh đó thì Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Cũng yêu cầu các cơ quan.
Rà soát lại các thủ tục tập trung.
Xây dựng dữ liệu dùng chung.
Để có thể thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Có phần tạo thuận lợi và tiến bộ.
Trong cải cách thủ tục hành chính.
Thưa quý vị, trải qua sự khắc nghiệt của thời gian.
Phần lớn hiện vật để nhắc nhớ.
Về chiến dịch Hồ Chí Minh huyền thoại.
Đã không còn nguyên vẹn.
Tại thành phố mang tên Bác hiện vẫn còn hai vật dụng quý.
Đã được công bố là bảo vật quốc gia.
Chứa nhiều thông tin có giá trị.
Đó chính là tấm bản đồ quyết tâm.
Và sổ trực ban tác chiến.
Giữa những ngày hào hùng khí thế của dân tộc.
Hai món bảo vật này nhận được sự quan tâm.
Và nghiên cứu đặc biệt nhiều hơn cả.
Khi tình hình chiến trường miền Nam.
Đang dần có lợi cho quân giải phóng.
Bộ Chỉ huy Chiến dịch Hồ Chí Minh.
Đã thực hiện bản đồ quyết tâm chiến dịch.
Trong thời gian từ ngày 15 tháng 4.
đến ngày hai mươi hai tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Bản đồ được hoàn thiện.
Bản đồ quyết tâm này.
Đã thể hiện được ý chí quyết thắng.
Tại cầm quân thao lược của vị tư lệnh chiến dịch.
Đại tướng Văn Tiến Dũng.
Đối với hoạt động quân sự.
Bản đồ quyết tâm có giá trị rất đặc biệt.
Vì thể hiện toàn bộ phương án.
Tác chiến cũng như là ý định.
Có người chỉ huy, ý định của Bộ Tổng Tư lệnh.
Ý định của Bộ Chỉ huy chiến dịch.
Được thể hiện và phản ánh toàn bộ.
Nội dung theo 5 cánh quân.
Và các hướng.
Mũi tiến công vào Sài Gòn.
Hiện vật nó có thể hiện giá trị rất là đặc biệt.
Trong cái thời khắc lịch sử.
của cuộc tổng tiến công nổi dậy mùa xuân một nghìn chín trăm chín mươi năm
Và đặc biệt là cái chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử. 9 giờ 0 phút.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Một mũi thọc sâu.
Của quân đoàn 2 hướng Đông.
EBB 66, Lữ TG 201.
Do đồng chí Hoàng Đan.
Quân đoàn phó quân đoàn 2 trực tiếp chỉ huy.
Sau khi chọc thủng và vượt qua.
Tất cả các phòng tuyến bên ngoài của địch.
Đã đánh thẳng vào Dinh Độc Lập.
Phụ Tổng thống Ngụy.
Bắt sống Dương Văn Minh và đồng bọn tay sai.
Kéo cờ giải phóng lên nóc Dinh Độc Lập.
Văn nghệ Đài Tiếng Nói Việt Nam sáng tác.
Và được phát sóng lên vào ngày.
Tháng 4 năm 1975.
Đó là những trang nội dung vẫn đem về.
Cảm xúc bồi hồi cho nhiều thế hệ người trẻ.
Khi được nhắc nhớ về khoảnh khắc lịch sử.
Trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Không thể nào không nhắc đến.
Sổ trực ban chiến dịch Hồ Chí Minh.
Đây là cuốn sổ trực ban.
Mà các sĩ quan.
Tác chiến đã ghi lại diễn biến.
Tiến trình chiến dịch Hồ Chí Minh.

Năm 1975 và kết thúc vào ngày 1 tháng 5 năm 1975. Với những.
Của sổ trực ban chiến dịch Hồ Chí Minh.

10 năm 2012.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định công nhận Sổ trực ban chiến dịch Hồ Chí Minh.
Là bảo vật quốc gia.
Vấn đề quan trọng về việc bảo tồn lưu giữ.
Cũng như là sử dụng các phương pháp.
Khoa học, biện pháp khoa học.
Để sử dụng, bảo quản, lưu giữ.
Chúng tôi đã sử dụng những phương pháp là.
Hoặc là dùng phương pháp hút chân không.
Đặt trong môi trường có cái độ ẩm thấp.
Để bảo quản và tránh ẩm mốc.
Mối rồi các cái hoạt động xâm phạm.
Tác hại của môi trường tự nhiên.
Với bảo vật này.
Chúng tôi nhận thức rằng là việc bảo tồn.
Những giá trị đặc biệt về lịch sử văn hóa.
Trong chiến dịch Hồ Chí Minh.
Là một cái trách nhiệm của bảo tàng.
Lịch sử quân sự Việt Nam.
Lưu giữ giá trị văn hóa quân sự độc đáo.
Và những chiến công chói lọi của dân tộc.
Trong quá trình xây dựng dựng nước và giữ nước.
Những ngày cuối tháng 4 hào hùng.
Dâng trào cảm xúc.
Bản đồ quyết tâm cùng cuốn sổ trực ban tác chiến.
Chiến dịch Hồ Chí Minh được giới thiệu.
Trang nghiêm chi tiết.
Tựa như những thước phim quay chậm.
Để người dân thành phố mang tên Bác và du khách.
Thêm hiểu thêm yêu giá trị.
Của hòa bình hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, hôm nay.
Bắt đầu đợt cao điểm đi lại của người dân.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Nếu như hàng năm lo lắng nhất.
Của người dân và các bến xe là lượng khách đông.
Thì sẽ xảy ra tình trạng nhồi nhét.
Và tăng giá vé.
Tuy nhiên năm nay do vẫn đang trong thời gian.
phòng chống dịch covid mười chín
Thế nên hành khách đến bến xe ít hơn.
Mỗi xe chỉ được phép chở 50% tổng số ghế.
Đặc biệt là tình hình ùn tắc đã xuất hiện.
Tại các khu vực cửa ngõ thủ đô.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Bến xe Giáp Bát chiều 29 tháng 4.
So với mọi năm, lượng khách vắng hơn.
Khá nhiều với những hành khách dường như.
Chưa bao giờ đi lại thoải mái như dịp cao điểm.
Nghỉ lễ năm nay.
Theo lãnh đạo bến xe Giáp Bát, từ ngày 24 tháng 4.
Khi bến xe quay trở lại hoạt động đến nay.
Lượng khách đi xe rất ít, đặc biệt thời gian này.
Dù là đợt cao điểm đi lại.
Nhưng tổng quan vận tải chỉ đạt 50% so với ngày thường.
Và chỉ đạt 1/3 so với.
Những dịp cao điểm nghỉ lễ trước đây.
Các bến xe thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch.
Ngay trong bến.
Em thấy thì cái.
Lượng người đợt này nó về ít hơn so với năm ngoái. Tại vì.
Người từ quê thì cũng chưa ra nhiều.
Em nghĩ việc mà giãn cách này cũng.
Bình thường, không ảnh hưởng gì hết.
Việc em về quê.
Thực hiện theo đúng tinh thần chỉ đạo thì chúng tôi vẫn.
Chỉ phục vụ 50% số.
Chuyến được, có nghĩa là.
Trước kia là bình thường là 8.
Thì hôm nay là.
Phục vụ 400 lượt.
Và khoảng 4-5 nghìn khách.
Tuy nhiên, trái ngược với hình ảnh.
Tại các bến xe. Đây là hình ảnh.
trên đường giải phóng thành phố hà nội
Lượng người và phương tiện đã khiến tình trạng ùn tắc khá nghiêm trọng.
Đây cũng là thực trạng chung.
Tại một số tuyến đường cửa ngõ dẫn vào thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phải bố trí tăng cường.
Tổ chức phân luồng điều tiết phương tiện từ xa.
Trước hết là cán bộ.
Chiến sĩ ở tại cái nơi.
Xảy ra ùn.
Giao thông.
Thì sẽ phân luồng tại chỗ.
Thứ hai là nếu mà tình hình.
Ùn ứ phức tạp.
Thì sẽ báo cáo.
Cho chỉ huy đơn vị.
Để thực hiện phân luồng từ xa.
Từ các chốt kế tiếp.
Theo ghi nhận.
Ngay sau khi được kiểm tra hành khách và ra khỏi cổng bến.
Có không ít trường hợp đã ngang nhiên vi phạm.
Những lỗi khá quen thuộc.
Đó là dừng đỗ ven đường để chờ đón khách.
Khi mà có.
Xe đến người ta thường.
Người ta đã có.
Phụ xe người ta.
Mời khách người ta chờ.
Một chỗ nào đó.
Để xe đi qua thì người ta.
Chỉ mở cửa là lên thôi.
Mà có lực lượng chức năng thì.
Người ta sẽ cảnh báo cái chuyện đấy.
Thì mình sẽ khó.
Vì chúng tôi đi làm là.
Xe của ngành chứ không đi xe.
Tư được cho nên là cũng khó.
Để xử lý những vấn đề đấy.
Theo dự kiến, lượng người và phương tiện.
Sẽ tiếp tục gia tăng trong ngày hôm nay.
Đặc biệt là tại khu vực bến xe, nhà ga.
Những nút cửa ngõ ra vào thành phố và các tuyến cao tốc.
Lực lượng chức năng cũng đã công bố nhiều số.
Điện thoại đường dây nóng để phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ.
Người dân cần chủ động các phương tiện đi lại.
Cũng như kịp thời phản ánh đến cơ quan chức năng.
Về những sai phạm thường gặp nhất trong thời gian cao điểm của dịp nghỉ lễ.
Học sinh Hà Nội bậc trung học cơ sở.
Trung học phổ thông giáo dục thường xuyên.
Trung cấp, cao đẳng đi học từ ngày
bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Riêng trẻ mầm non tiểu học từ ngày 11 tháng 5.
Quyết định trên được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung đưa ra tại cuộc họp.
Ban chỉ đạo phòng chống covid 19 thành phố.
Vào chiều qua ngày 29 tháng 4.
Tại cuộc họp, Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Sở đã chuẩn bị các phương án sẵn sàng đón học sinh.
Quay trở lại trường.
Đồng thời, Sở yêu cầu các quận, huyện, nhà trường.
Thực hiện nghiêm túc hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và thành phố để đảm bảo an toàn.
Khi học sinh đi học trở lại.
Trong đó chú ý thực hiện giãn học sinh trong phòng học.
Bố trí lệch giờ học, ra chơi, ăn.
Yêu cầu học sinh đeo khẩu trang.
Trong suốt quá trình.
Từ lúc ra khỏi nhà, đến trường và trở về.
Liên quan đến lịch đi học lại của học sinh thủ đô.
Căn cứ từ tình hình thực tế.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định.

Đi học thì trên cơ sở báo cáo của Sở Giáo dục.
Và Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Thì thành phố quyết định.
Là tất cả các trường học.
Trừ mầm non và tiểu học.
Là đi học từ ngày mùng 4 tháng 5.
Và tất cả các cái lãnh đạo Sở Giáo dục.
Cũng như các trường.
Và các quận huyện.
Các phòng giáo dục và các quận.
Đặc biệt là hiệu trưởng.
Và giáo viên của các trường.
Phải chuẩn bị tốt các điều kiện về công tác phòng dịch.
Từ 11 tháng 5.
Thì các cái nhóm trường mầm non.
Và trường tiểu học là đi học từ 11 tháng 5.
Thì đấy là liên quan đến giáo dục.
Trong công tác phòng chống dịch.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Chủ tịch thành phố Hà Nội cũng nhấn mạnh.
Cần tiếp tục công tác tuyên truyền.
Để người dân tham gia phòng chống dịch.
Một cách tự giác hơn nữa.
Đặc biệt các cửa hàng không thiết yếu.
Phải mở cửa sau 9 giờ đến hết năm 2020.
Thành phố hiện nay không hạn chế.
Cái giờ đóng cửa.
Nhưng mà dứt khoát là.
Thế và khuyến khích là mọi người.
Nếu như mở muộn hơn thì càng tốt.
Nhưng mà giờ mở cửa sớm nhất là 9 giờ sáng.
Và tất cả các cửa hàng này phải treo.
Cái giờ phải ghi.
Cái giờ mở cửa và giờ đóng cửa.
Thì đấy là liên quan đến.
Còn cái giờ đóng cửa thì tự cho mọi người tự giác.
Tính toán làm sao cho nó phù hợp với cái điều kiện khả năng.
Cũng như tính toán cái việc thời gian.
Giờ giấc của bán hàng của mình.
Nhưng mà cái giờ mở cửa là chúng tôi.
Chúng ta sẽ thực hiện cho đến ngày 31.
Tháng 12 năm 2020.
Liên quan đến việc thực hiện nghị quyết số 42.
Nghị định số 41 và quyết định số 15.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các quận, huyện, thị xã.
Chịu trách nhiệm rà soát các nhóm đối tượng được bảo trợ.
Trong giai đoạn này.
Đồng thời khuyến khích các đơn vị tổ chức chi trả.
Ngay trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng
từ hai mươi ta strongly
cho khi giờ trở thành
trẻ trẻ khí
làm giáo viên
cũng như ảnh hưởng
cho nhân đời